Đến sáng ngày 25 tháng 4, theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Có 5 bệnh nhân dương tính trở lại sau khi được công bố khỏi bệnh.
Bệnh nhân số 188 điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Hà Nam và có hai kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Được cho ra viện vào ngày 16 tháng 4, nhưng trong quá trình cách ly theo dõi tại nhà đã xét nghiệm dương tính trở lại.
Bệnh nhân số 52 và bệnh nhân số 149 có kết quả xét nghiệm âm tính 3 lần liên tiếp.
Và được Bệnh viện số 2 Quảng Ninh công bố khỏi bệnh vào ngày 16 tháng 4, đang theo dõi tại bệnh viện.
Bệnh nhân số 137, ngày 7 tháng 4, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 công bố bệnh nhân khỏi bệnh.
Khi xét nghiệm lại vào ngày 23 tháng 4 cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Bệnh nhân đã được đưa quay trở lại bệnh viện.
Bệnh nhân số 36 ngày mười tháng 4 sau 3 lần có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Bệnh nhân 36 được công bố khỏi bệnh và được tiếp tục cách ly 14 ngày tại cơ sở y tế tập trung tỉnh Bình Thuận.
Hiện bệnh nhân 36 vẫn đang được cách ly và theo dõi tiếp.
Những trường hợp này khi phát hiện dương tính trở lại với SARS-CoV-2 đã ngay lập tức được đưa trở lại diện tiếp tục theo dõi theo đúng quy định.